Do gạo nếp không thuộc danh mục dự trữ quốc gia, Bộ Công Thương vừa đề nghị chính phủ xem xét cho phép tiếp tục xuất khẩu nếp, gồm gạo nếp, thóc nếp, tấm nếp theo nhu cầu và không tính vào lượng hạn ngạch 400.000 tấn gạo được phép xuất khẩu trong tháng 4 và thời gian tới. Kiến nghị này xuất phát từ việc Hiệp hội Lương thực Việt.
Nam VFA, tỉnh Long Giang, An Giang, hai địa phương trồng nhiều lúa nếp. Các doanh nghiệp phản ánh tình trạng tồn kho lớn gạo nếp và đề nghị cho xuất khẩu lại mặt hàng này do không nằm trong danh mục mặt hàng dự trữ quốc gia.
Sau khi tham vấn ý kiến từ Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Bộ Công Thương thừa nhận danh mục hàng lương thực dự trữ quốc gia theo Nghị định số 94 năm 2003 không bao gồm thóc nếp, gạo nếp và tấm nếp.
Nghĩa là ngay cả trong tình huống đột xuất, cấp bách.
Thì thóc nếp, gạo nếp không thuộc diện huy động và dự trữ quốc gia.
Cũng theo Bộ Công Thương, trong số các thương nhân kinh doanh xuất khẩu gạo, có một số thương nhân chỉ xuất khẩu nếp, bao gồm gạo nếp, tấm nếp, hoặc coi nếp là mặt hàng xuất khẩu chủ lực.